Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng giấy tờ đi đường giả.
Trước đó, lực lượng công an tuần tra kiểm soát trên đường phát hiện một thanh niên sử dụng giấy đi đường giả mang tên là Lâm Thạnh và thu giữ trên người Thạnh thêm 20 giấy đi đường giả.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai do có nhu cầu nên lên mạng đặt mua giấy đi đường qua tài khoản Facebook Anh Thanh do Nguyễn Hải Tú làm chủ tài khoản với giá là 1 triệu đồng một giấy.
Thạnh nhận giấy đi đường của mình xong thì được Tú thuê đi giao các giấy đi đường cho khách với tiền công từ 200 đến 400 nghìn đồng một giấy.
Từ lời khai của Thạnh, công an đã mời bốn đối tượng liên quan lên làm việc.
Khám xét nhà của các đối tượng thuê trọ tại số 294/2 đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Lực lượng công an thu giữ gần 70 mẫu giấy đi đường, 27 giấy xác nhận tiêm vaccine COVID-19 và nhiều vật dụng có liên quan đến việc in ấn giấy tờ giả.